Hưng Long, một xã thuần nông sâu và xa nhất của huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Vào một buổi chiều, người dân nơi đây còn mải mê với công việc ruộng đồng, nhà cửa.
Thì bỗng nghe một tin dữ. Xác chết của một phụ nữ nằm dưới mương nước tưới tiêu của xã. Buổi chiều mấy tôi đang nấu cơm, thế thì tôi thấy người ta đồn ở dưới kia có người chết, thế là tôi mới đi xe cùng với anh con trẻ đang chữa xe xuống đi xem. Thế là coi như là tôi xuống đến nơi thì là công an.

thì bỗng nghe một tin dữ sát chết của một phụ nữ nằm dưới mương nước tưới tiêu của xã

thì bỗng nghe một tin dữ sát chết của một phụ nữ nằm dưới mương nước tưới tiêu của xã

vào một buổi chiều người dân nơi đây còn mải mê với công việc ruộng đồng nhà cửa
thì bỗng nghe một tin dữ sát chết của một phụ nữ nằm dưới mương nước tưới tiêu của xã
vào một buổi chiều người dân nơi đây còn mải mê với công việc ruộng đồng nhà cửa
thì bỗng nghe một tin dữ sát chết của một phụ nữ nằm dưới mương nước tưới tiêu của xã
vào một buổi chiều người dân nơi đây còn mải mê với công việc ruộng đồng nhà cửa
Cũng như không có một đặc điểm nào để có căn cứ xác định hung thủ là ai.
Ở một nơi đồng không mông quạnh, không ai chứng kiến.
Chỉ duy nhất là việc căn cứ vết đâm vào cổ nạn nhân có tính chất quyết định.
Nên cơ quan công an nhận định đây chỉ có thể thủ phạm là nam giới và có sức khỏe tốt.
Vì vậy hướng truy tìm hung thủ đầu tiên nhằm vào đối tượng nhóm thanh niên.
Hoặc đàn ông có sức khỏe tốt, có quan hệ xã hội phức tạp.
Những mâu thuẫn nợ nần tiền bạc hoặc mâu thuẫn về tình ái với nạn nhân.
Người đàn bà xấu số đó là Vũ Thị Liên, sinh năm 1964.
Ở thôn 2, xã Văn Giang, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Chị Liên là giáo viên trường tiểu học xã Văn Giang, huyện Ninh Giang.
Đến 21 giờ ngày 15 tháng 12 năm 2000.
Máy điện thoại chị Liên hoàn toàn mất liên lạc.
Xâu chuỗi các sự kiện liên quan đến chị Liên.
Lực lượng công an có thông tin.
Chị Liên là giáo viên khá mẫu mực.
Quan hệ với đồng nghiệp, hàng xóm, không gây ra điều tiếng gì.
Chị Liên cũng không nợ nần tiền bạc và mâu thuẫn với ai.
Vậy ai là kẻ đã giết nữ giáo viên này?
Những câu hỏi từ gia đình, đồng nghiệp của chị Liên.
Và quần chúng nhân dân.
Như hối thúc lực lượng công an quyết tâm hơn.
Các trinh sát của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an huyện Ninh Giang.
Triển khai 3 mũi để quay lại Hải Phòng, Hà Nội và Thái Bình.
Tiến hành xác minh những thông tin về các mối quan hệ của chị Liên.
Mà khi khám nghiệm hiện trường.
Lực lượng công an đã thu được nhiều giấy tờ có liên quan đến họ.
Những người mà lực lượng công an tiếp cận.
Đều có chứng cứ ngoại phạm.
Tức là vào thời gian nạn nhân bị giết.
Họ đều không hay biết gì và có lý do chính đáng.
Việc xác định thông tin về hung thủ của các mũi trinh sát vô cùng nhanh chóng.
Nhưng kết quả thu về chỉ là con số 0.
Song song với việc các trinh sát tỏa đi các địa bàn để xác minh.
Củng cố thông tin về các mối quan hệ.
Với chị Liên.
Công an tỉnh Hải Dương đã huy động nhiều lực lượng.
Nắm tình hình và rà soát tất cả những người có tiền án tiền sự.
Những người trong diện tình nghi.
Đồng thời phát động quần chúng nhân dân tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Ngoài địa bàn xã Hưng Long.
Nơi xảy ra vụ án mạng.
Xã Văn Giang.
Nơi chị Liên sinh sống.
Lực lượng công an còn triển khai việc nắm tình hình.
Trên toàn địa bàn huyện Ninh Giang.
Tôi sẽ điều động lực lượng, tổ chức lực lượng liên quan đến việc phân công trách nhiệm cho từng người, từng khu vực cụ thể. Sau 5 tiếng truy tìm hung thủ theo dấu vết nóng.
Với sự quyết tâm cao độ.
Nhưng mọi thứ lực lượng công an.
Cần tìm vẫn ngủ im.
Một thông tin mới đến với các trinh sát.
Nhóm ở hiện trường lần tìm tang vật của vụ án.
Ở dưới lòng mương.
Cung cấp thêm một chút đăng ký xe máy.
Biển kiểm soát 34E1 08064.
Thị Liên. Lực lượng công an cũng xác minh toàn bộ người thân của chị Liên.
Nhưng không ai biết chiếc xe này chị nên gửi ở đâu.
Hướng truy tìm quyết định của lực lượng công an.
Tập trung vào kẻ sử dụng chiếc xe Airblade.
Biển số 34F1.
Căn cứ vào cái kết quả khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Cũng như là.
Cung cấp về.
Nhân.
Khi đi mang tài sản nêu trên.
Chúng tôi xác định.
Đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng gây án.
Giết người để cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Cũng đã triển khai đồng loạt.
Các hướng và các giả thuyết điều tra.
Cho các mũi. Thì nhận định của cơ quan điều tra, một trong.
dưới một gốc cà phê phát hiện một tử thi là nữ giới
Đang trong thời kỳ phân hủy.

hai đầu dây dù cuốn nhiều vòng quanh phần cà phê

một túi sách bên trong chứa khẩu trang tai nghe điện thoại và mỹ phẩm
Chúng tôi đã kịp thời báo cáo đồng chí phó.
Đốc thủ trưởng cơ quan điều tra để mà triển khai lực lượng, đã chỉ đạo cho lực lượng.

chết do nghẹt đường hô hấp
Một tử thi là nữ giới, đang trong giai đoạn phân hủy. Cổ tử thi quấn hai vòng dây dù màu xanh. Dây dù bắt chéo trước cổ hướng từ trước ra sau hai mang tai. Hai đầu dây dù quấn nhiều vòng quanh cành cà phê. Xung quanh tử thi, lực lượng khám nghiệm thu giữ được hai chiếc dép tông xỏ ngón, một túi xách bên trong chứa khẩu trang, tai nghe, điện thoại và mỹ phẩm. Tử thi là tử.

Do nghẹt đường hô hấp. Trong khi lực lượng khám nghiệm vẫn đang tiếp tục công việc thu lượm các dấu vết tại hiện trường.
cũng như đánh giá về các tổn thương trên thi thể nạn nhân.
Để đưa ra kết luận cuối cùng.
Thì lúc này, một lượng lớn các điều tra viên, trinh sát viên.
Tiếp cận nhân chứng và những hộ dân sinh sống gần khu vực hiện trường.
Để thu thập thông tin về danh tính người xấu số.
Song song với đó, lực lượng điều tra cũng phát đi thông cáo.
Nhằm xác định có hay không công dân của địa phương mất tích.
Trước thời gian tử thi được phát hiện.
Tử thi được treo trong tư thế là ngồi.
Nửa thân trước thì là cao so với lại hai chân.
Thì hai tay thì duỗi theo thân người.
Thế nên là qua quá trình khám nghiệm.
Thì cũng phát hiện được một số cái dấu vết trên cổ của nạn nhân.
Là một số cái dấu vết hằn.
Thì xác định được nạn nhân chết trước khi bị treo lên cây cà phê.
Căn cứ vào cái tư thế tử thi.
Thế thì tử thi bị treo mà trong khi đó hai đầu gối với cả chân còn đang chạm đất.
Nó không có hỏng lên.
Thì cái việc mà có dẫn đến cái việc ngạt khí thở để mà dẫn đến việc mà chết không?
Đó là cái nhất.
Cái thứ hai nữa là cái tư thế của cái nút thắt trên cái cành cây cà phê đó.
Cái chịu lực.
Nếu mà một tử thi mà cố tình chết để mà ấy xuống.
Thì cái lực của cây cà phê có chịu nổi cái trọng lượng của cơ thể đó hay không?
Đặc biệt là cái vết mà tử thi bao giờ chết.
Thì cuối cùng trước khi chết thì phải có cái sự giãy đạp, đúng không ạ?
Nhưng ở ngay dưới chân thì không có sự giãy đạp.
Thì rõ ràng là chị này phải chết rồi mới bị treo lên.
Hung thủ phải là quen thuộc với cái địa bàn.
Mới đưa được nạn nhân được vào ở khu vực này.
Thứ nhất là không thuộc địa bàn.
Thứ hai nữa là phải quen được người quen thân với nạn nhân.
Cái hiện trường đó nó rất là xa cái đường lộ.
Thì không thể nào mà đối tượng.
Ví dụ chẳng hạn như là giết người cướp tài sản.
Thì có thể là gần đó để mà đưa vào.
Còn đây là phải có một cái sự.
Một cái thời gian để điều nạn nhân đi vào.
Thì rõ ràng phải có mối quan hệ với hiện trường.
Đối tượng chọn cái nơi đó để gây án.
Có nghĩa là có một mối quan hệ nhất định.
Với hiện trường đó.
Nó là rất là yên tâm để ra tay này.
Rồi là dễ quan sát này.
Rồi là có thể chống chế được.
Chống chế được những người chung quanh.
Để mà hợp pháp hóa cái việc xuất hiện của.
Của đối tượng với hiện trường.
Nhận định của lực lượng khám nghiệm hiện trường và pháp y.
Góp phần giúp cơ quan điều tra tiếp cận vụ án.
Theo hướng một vụ án giết người.
Và bước đầu có những phác thảo về chân dung đối tượng gây án.
Việc quan trọng nhất lúc này.
Vẫn là phải nhanh chóng xác định được tên tuổi.
Địa chỉ của người xấu số.
Giải mã được ấn số này.
Mới có thể lần ra những dấu vết hung thủ.
Bước đầu là chúng tôi là đã.
Lấy dấu vân tay của nạn nhân rất là khó khăn.
Vì bởi vì quá thời gian nó đã phân hủy.
Thì rất là khó khăn, chúng tôi phải lột cả bao da về.
Tại nhà cơ quan rồi mới xử lý, rồi mới xác định cái đó.
Thứ nhất, thứ hai nữa là lấy để xác.
Mẫu giám định ADN để xác định nhân thân.
Trong khi lực lượng giám định đang tra cứu dấu vân tay của nạn nhân.
Từ tàng thư căn cước công dân.
Và gửi mẫu vật lên Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Nhằm xác định danh tính nạn nhân.
Thì biện pháp điều tra cơ bản cho tới lúc này.
Chưa thu được kết quả khả quan.
Cụ thể, chính quyền tổ 13 thị trấn Di Linh cho biết.
Không phát hiện công dân thuộc địa bàn mất tích.
Cũng như vậy.
Các tổ khác thuộc thị trấn Di Linh.
Và một số vùng lân cận cũng có cùng kết quả.
Nhân chứng và những hộ dân sinh sống gần hiện trường cho biết.
Không gặp ai lạ mặt trước ngày phát hiện tử thi.
Khi mà chúng tôi tiếp cận cái hiện trường của tử thi.
Thì không xác định được.
Cái nhân thân, cái tung tích của.
Cái tử thi đó là ai.
Cái đó rất là khó.
Bởi vì nếu ta xác định được ngay cái.
Cái tung tích của nạn nhân.
Thì chúng ta sẽ biết được mối quan hệ.
Cái việc mà sử dụng thời gian trong cái thời gian.
Có thể nói mình khoanh vùng cái thời gian án xảy ra.
Nhưng mà khi tiếp cận cái hiện trường tử thi này.
Thì chúng tôi không xác định được.
Nhân thân có nghĩa là tung tích của nạn nhân là ai.
Ở đâu làm gì.
Nó rất là khó.
Cái thứ hai nữa.
Một cái vụ án.
Vụ án này thì lại không có nhân chứng.
Không người biết việc.
Không có ai.
Có được một cái thông tin gì.
Liên quan đến hiện trường và tử thi này.
Cho tới khi có kết quả giám định dấu vân tay của nạn nhân.
Thì vụ án cho tới lúc này.
Vẫn chưa có tín hiệu nào khả quan.
Giữa bộn bề khó khăn.
Công an huyện Di Linh đã liên hệ vụ án đang điều tra.
Với vụ việc một công dân của Thành phố Hồ Chí Minh.
Được cho là mất tích tại Di Linh.
Liệu có một mối liên hệ nào?
Giữa người mất tích là Đặng Thị Yến.
Với nạn nhân xấu số.
Được phát hiện tại rừng cà phê.
thuộc tổ 13 thị trấn Di Linh.
Trên cơ sở phân tích hệ thống thông tin.
Đặc biệt là nguồn thông tin từ Thành phố Hồ Chí Minh.
Báo về cho biết.
Trong thời gian xảy ra vụ án giết người tại Di Linh.
Thì Đặng Thị Yến vẫn chưa trở về nhà.
Và gia đình không có thêm tin tức gì về cô.
Cơ quan điều tra đi tới quyết định.
Mời gia đình Đặng Thị Yến xuống Di Linh.
Để làm sáng tỏ một số nghi vấn.
Quan sát kỹ lưỡng một số tăng vật thu được.
Tại nơi phát hiện tử thi.
Người nhà Đặng Thị Yến cho biết.
Những tài sản trên đúng là của Yến.
Tuy nhiên, khi nhận dạng thân nhân qua ảnh.
Thì họ không chắc đó là Yến.
Vì hình hài đã quá biến dạng.
Lực lượng kỹ thuật hình sự ngay sau đó.
Đã thu mẫu vật từ người thân của Đặng Thị Yến.
Để tiến hành trưng cầu giám định.
Nhằm xác định huyết thống với nạn nhân.
Chưa rõ danh tính tử vong ở rừng cà phê.

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
An được dư luận nhân dân là việc của lực lượng công an. Giữa lúc áp lực đang bủa vây ban chuyên án, thì lực lượng kỹ thuật hình sự đã công bố kết quả của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an. Theo đó, kiểu gen của nạn nhân tử vong tại rừng cà phê trùng với kiểu gen của người thân Đặng Thị Yến. Qua quá trình thu lượm dấu vết để của nạn nhân tại hiện trường thì chúng tôi đã đánh giá được, thứ nhất là về cái vật dụng có người nạn nhân, thứ hai là dấu vết vân tay, thứ ba nữa là giám định ADN thì xác định được đây là cô Yến. Như vậy, nạn nhân tử vong trong rừng cà phê được nhân dân phát hiện ngày 3 tháng 10 năm
Chính là công dân Đặng Thị Yến sinh năm 1991, có hộ khẩu thường trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Vậy là sau nhiều giờ kiên trì nỗ lực, cùng với sự giúp sức của khoa học kỹ thuật.
Cơ quan điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đã cởi được nút thắt đầu tiên của vụ án.
Bằng việc xác định được danh tính của cô gái xấu số.
Tuy nhiên, công tác điều tra vẫn chưa dừng lại.
Hàng loạt các câu hỏi như lý do Yến xuất hiện tại thị trấn Di Linh.
Cô đi một mình hay đi cùng ai? Nạn nhân đã tiếp xúc với ai trong thời gian lưu trú tại Di Linh?
Nguyên nhân, động cơ dẫn đến cái chết thảm hại của cô gái trẻ.
Và quan trọng nhất,
Là kẻ nào đã sát hại Yến?
Những câu hỏi trên sẽ có lời giải đáp trong phần tiếp theo của chương trình.
Sau khi danh tính của nạn nhân đã được sáng tỏ.
Cơ quan điều tra lập tức cử những điều tra viên, trinh sát viên dày dàn kinh nghiệm.
Tiếp cận nơi Đặng Thị Yến từng sinh sống, làm việc.
Để xác minh nhân thân và các mối quan hệ của Yến.
Cũng như thời gian biểu của cô trước ngày xảy ra án mạng.
Các điều tra viên nhanh chóng có trong tay kết quả xác minh.
Theo đó, Đặng Thị Yến sinh năm 1990.
Là con thứ trong một gia đình ở quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi tốt nghiệp một trường đào tạo về sư phạm.
Yến được nhận và làm giáo viên dạy môn vật lý.
Tại trung tâm giáo dục thường xuyên quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Gia đình và nơi Yến công tác nhận xét cô sống giản dị.
Hiền lành không ưa quảng giao.
Trong công việc cô rất chú đáo, nhiệt tình với học trò.
Trước ngày 23 tháng 9, Yến vẫn đều đặn lên lớp.
Và không có biểu hiện khác thường.
Sau đó nhà trường biết tin Yến mất tích qua gia đình.
Và kể từ đó cô không đến trường.
Nếu như việc nhanh chóng thu thập được thông tin về nạn nhân là một điểm cộng.
Thì ngược lại, lý lịch khá an toàn của Yến lại là điều bất lợi.
Đối với công tác điều tra.
Thêm nhiều giờ căng thẳng mệt mỏi đối với những người làm án.
Vì manh mối cứ mở ra rồi nhanh chóng khép lại.
Khiến cho quá trình điều tra kéo dài.
Câu hỏi đặt ra lúc này là cuộc sống của nạn nhân đang êm đềm như vậy.
Thì hàng cớ gì cô lại xuất hiện ở Di Linh?
Và bị sát hại dã man như vậy.
Phải chăng còn những uẩn khúc sâu xa nào đó trong cuộc sống của Yến?
Mà cơ quan điều tra chưa thể chạm tới.
Từ những băn khoăn này, chỉ huy lực lượng điều tra quyết định mở rộng việc thu thập thông tin.
Liên quan đến nạn nhân và đối tượng hướng đến là đồng nghiệp và học trò của Yến.
Qua làm việc với nhà trường với lại các bạn bè liên quan.
Thì nổi lên là chị Yến này là có quan hệ tình cảm với Hà Gia Viễn.
Thì Hà Thế Viễn hiện tại đang học.
Thời điểm đó đang học tại trung tâm giáo dục thường xuyên.
Hà Gia Viễn là người như thế nào? Đến từ đâu?
Và trong những ngày xảy ra án mạng, người này ở đâu, làm gì?
Trung tâm giáo dục thường xuyên quận.
Bình Thạnh cho biết, Hà Gia Viễn sinh năm 1994, quê quán ở Di Linh.
Năm 2014 bắt đầu học tập tại trường, nhưng đến khoảng giữa năm 2015 thì thôi học.
Về nhân thân của đối tượng Hà Gia Viễn này.
Thì năm 2012, đối tượng Hà Giáo Viễn đã cùng với một số đối tượng.
Đã có hành vi cướp và trộm cắp tài sản.
Khi đó là Hà Gia Viễn đang học.
Lớp 9 đã cùng bạn bè là dùng thuốc mê để đánh ông nội, để cho ông nội uống.
Và đã vác đi là hơn 40 bao cà phê để bán và lấy tiền nhau chia xài.
Thì đối tượng Gia Viễn này mới ra trại là tháng 8 năm 2019.
Và được gia đình là đưa xuống trung tâm giáo dục thường xuyên.
Của thành phố Hồ Chí Minh, quận Bình Thạnh để học bổ túc lớp 10.
Tổ điều tra Di Linh cho biết hiện Viễn không có mặt tại địa phương.
Và từ khi xuống thành phố học, anh ta rất ít khi về nhà.
Người thân của Viến khai với cơ quan điều tra rằng.
Nhiều ngày nay Viến không về nhà mà chỉ liên lạc qua điện thoại.
Sau khi mà mình đã xác định được là Viễn là rất có nhiều khả năng liên quan vụ án này.
Thì Viễn thì lại là bố mẹ bỏ nhau, ở với ông bà nội, không ai quản lý.
Thậm chí mẹ con của Viễn thì cũng cả năm trời chưa gặp nhau.
Chủ yếu là liên lạc thông qua bà nội.
Tại vì là sau khi bố mẹ bỏ nhau thì Viễn ở với bà nội.
Thì bà nội cũng chỉ có liên lạc qua điện thoại, cũng chỉ là biết là Viễn đang ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng mà từ khi Viễn xuống thành phố Hồ Chí Minh.
Ở cụ thể ở cái địa chỉ nào, quan hệ với ai, như thế nào.
Thì mình cũng phải bắt đầu lần mò từ con số 0.
Chúng tôi đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Công an các quận Gò Vấp, quận Thủ Đức.
Thì chúng tôi đã rà soát khu vực mà đối tượng thường trước ở trọ nhà bà dì.
Tại quận Phường Hiệp Bình Chánh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi đã phối hợp với công an, với lại công an quận thì nhắn công an.
Xác định là khi mà thực hiện hành vi phạm tội xong.
Thì Hà Gia Viễn không về ở trọ theo cái địa chỉ cũ.
Sau đó thì đối tượng di chuyển theo nhiều địa bàn khác nhau.
Mà gia đình không nắm được.
Nhận định lần ra được manh mối của Hà Giá Viễn.
Sẽ giúp tháo gỡ.
Gỡ nút thắt quan trọng nhất của vụ án.
Nên chỉ huy lực lượng điều tra quyết định điều động thêm cán bộ.
Đẩy mạnh công tác giả soát.
Xác minh hành tung của Hà Giá Viễn.
Ở cả thành phố Hồ Chí Minh và Lâm Đồng.
Quyết tâm là vậy.
Nhưng quả thực tìm kiếm một cá nhân.
Giữa một thành phố hơn 8 triệu dân.
Quả là không hề dễ dàng chút nào.
Đối với cơ quan điều tra.
Đúng lúc này thì một mũi trinh sát.
Di Linh báo về.
Một thông tin khá quan trọng.
Tiến hành cái biện pháp chỉ xác minh tại các cái nhà nghỉ thì phát hiện tại nhà nghỉ Di Linh là có đối tượng Hà Gia Viễn đăng ký nghỉ vào ngày chính xác là như ngày 24 là 24 là đăng ký là tương đối lâu, là đăng ký từ ngày 14 tháng 9 cơ. Ngày 14 tháng 9 trước khi vụ án xảy ra.
Và sau đó là nó bỏ đi.
Để đến sau đó tôi nhớ là.
Sau đó tiếp tục là nó xuống Sài Gòn tiếp.
Theo sau này mà kết quả điều tra.
Thì xác định là nó xuống Sài Gòn tiếp.
Thì khi đó là xác định là.
Hiện tại ở nhà nghỉ Di Linh.
Là còn một cái ba lô.
Trong đó có hành tư trang và xác định là.
Người đăng ký là tên là Hà Gia Viễn.
Tài liệu này chứng tỏ.
Trước và trong thời gian nạn nhân Yến mất tích.
Kha Giá Viễn có mặt tại Di.
Linh. Niềm tin của.
Cơ quan điều tra về việc Hà Giá Viễn.
Có liên quan đến vụ án được củng cố.
Và quyết tâm tìm ra người thanh niên này.
Để làm sáng tỏ vụ việc.
Đã được nhân lên.
Bắt những đối tượng chính, đối tượng cầm đầu.
Xác định cái con người đó.
Thì đầu tiên phải xác định cái nơi mà.
Mà con người đó đã từng đăng ký.
Tạm trú tạm vắng với cái cơ quan.
Hoặc với nhà trường.
Sau đó thì chúng tôi cũng.
Từ cái nơi tạm trú tạm vắng đó thì.
Chúng tôi lần tiếp theo cái mối quan hệ.
Mối quan hệ của đối tượng.

Thì đối tượng quan hệ với ai, làm gì.
Và đặc biệt quan tâm đến những mối quan hệ.
Là đồng hương, là cùng lớp học.
Sau đó thì chúng tôi.
Cũng tiến hành xác minh.
Gặp rất nhiều khó khăn, có nghĩa là.
Sau khi gây án thì Viễn không về cái nơi.
Mà tạm trú. Thế nhưng bằng cái biện pháp.
Nghiệp vụ thì chúng tôi đã.
Yêu cầu một số cục nghiệp vụ.
Của bộ, có nghĩa là hỗ trợ.
Cho cơ quan điều tra.
Công an tỉnh Lâm Đồng trong quá trình xác minh truy bắt.
Trải qua một quá trình giả soát thận trọng.
Tỉ mỉ, hàng trăm người quen biết.
Thả giá viến cuối cùng.
Cơ quan điều tra đã dồn sự tập trung.
Vào một mối quan hệ đồng môn của đối tượng.
Người bạn học với đối tượng.
Bước đầu khai nhận có nghe nói.
Về nơi Viến đang trú ngụ.
Anh ta cũng cho biết.
Thời gian gần đây, Hà Gia Viễn thường xuyên gặp.
Ảo giác do sử dụng ma túy đá.
Xác định đây là đối tượng giết người.
Cướp tài sản.
Thì chúng tôi xác định là đối tượng này.
Sử dụng ma túy đá thì có thể rất liều lĩnh.
Nên là trước khi mà triển khai.
Cái biện pháp mà.
Bắt thì chúng tôi tính toán các phương án.
Rất là kỹ.
Một là hóa trang, hai là các biện pháp khác.
Rồi sử dụng các.
Cùng một lúc thời điểm.
Để mà ập vào những khu vực.
Bắt làm sao nó có cái phương án là tối ưu nhất.
Tránh trường hợp.
Để xảy ra đáng tiếc.
Sử dụng đồng loạt các biện pháp.
Từ công khai đến bí mật.
Cuối cùng cơ quan điều tra đã khoanh vùng được địa điểm.
Nghi đối tượng ẩn nóng.
Kế hoạch bắt giữ được lên phương án.
Cẩn trọng tới từng cm. Đối tượng nghi vấn số 1 của.